Quý vị thân mến, 6 đối tượng cùng trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh vừa bị công an huyện Châu Thành tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Vào ngày 5 tháng 7, Công an huyện Châu Thành nhận được tin báo của anh Huỳnh Minh Tiên về việc trong lúc đánh bạc bị một nhóm đối tượng đe dọa, buộc nhóm của Tiên phải trả lại số tiền 170 triệu đồng do thắng trước đó.
Do bị khống chế ép buộc nên Linh đã chuyển khoản cho nhóm đối tượng này 90 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng bắt Tiên viết giấy nợ 50 triệu đồng và giữ một xe mô tô cùng giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô.
Tiếp nhận tin báo, công an huyện đã tiến hành điều tra truy xét bắt giữ 6 đối tượng gồm Đặng Văn Phi, Võ Văn Chiến, Phạm Công Đủ, Huỳnh Văn Phát, Phạm Thế Hùng, Trần Hoàng Du để điều tra làm rõ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Nhận vận chuyển ma túy với số tiền công là 200.000 đồng.
Đối tượng đang trên đường vận chuyển thì đã bị.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Sơn La phát hiện bắt giữ.
Đối tượng là Lò Thị Te, trú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Ngoài 300 viên ma túy tổng hợp, lực lượng công an đã thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một người đàn ông không rõ tên tuổi tại xã Triềng Nơi, huyện Mai Sơn, đến ngã ba Triềng Mung, huyện Mai Sơn sẽ có người đến nhận, nếu như chót lọt sẽ được trả công 200.000 đồng. Quý vị thân mến, là một xã vùng cao của huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu, với trên 96% đồng.

phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an sơn la phát hiện bắt giữ nhiều vật chứng có liên quan
Phát huy hiệu quả. Đây là hình ảnh được camera an ninh tại xã Khun Há ghi lại làm bằng chứng để tìm ra thủ phạm trong một vụ tai nạn giao thông diễn ra trên địa bàn vào đầu tháng 2 năm 2000.
Nhờ có camera giám sát an ninh hỗ trợ mà những vụ việc như thế này đã được phát hiện và xử lý kịp thời.
Chúng tôi vận động bà con nhân dân là lắp camera an ninh.
Người dân cũng đã đồng thuận và góp vốn để lắp camera an ninh trên 3 bản là có tổng số 9 mắt.
Những năm trước đây.
Sang Phang Thấp là địa bàn được đánh giá phức tạp về an ninh trật tự.
Thường xuyên xảy ra tình trạng trộm cắp vặt, buôn bán nhỏ lẻ chất ma túy.
Cuối năm 2021, được sự vận động của các cán bộ chiến sĩ công an.
Người dân trong bản đã cùng góp mua 4 chiếc camera lắp đặt tại các khu vực chính trong bản.
Bên công an ấy thì đã triển khai là sẽ có cái mô hình mà lắp camera.
Triển khai xong thì mình vẫn đồng ý để cho bên công an và lực lượng công an và xã.
Để lắp một cái.
Vì tại ở chú Cộng mà lên bản ấy thì vẫn phát hiện rất là nhiều đối tượng về cái.
Nhất là về cái đối tượng mà mua bán ma túy.
Về rất là và cái thứ hai nữa là phát hiện về cái việc mà cái đối tượng mà nó về tai nạn giao thông đấy.
Tổ an ninh tự quản của các thôn bản không còn phải thường xuyên tuần tra cả ngày lẫn đêm.
Bởi những hình ảnh từ camera được lưu trong 30 ngày và kết nối trên máy tính.
điện thoại di động
Điện thoại di động của trường bản và các cán bộ chiến sĩ công an để theo dõi.
Khi phát hiện đối tượng khả nghi hay các vụ việc về an ninh trật tự.
Trưởng bản cùng với tổ tự quản và công an xã xem lại những video để kịp thời truy tìm, xử lý các đối tượng.
Các mô hình camera an ninh này được ghi nhận các vụ việc xảy ra ở cơ sở.
Như là các cái vụ việc đánh nhau, các vụ việc là va chạm giao thông.
Cũng như các vụ việc mà liên quan an ninh trật tự.
Và để cho lực lượng chức năng.
Của công an huyện đã truy lóng các hành vi vi phạm của các đối tượng xảy ra trên địa bàn.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn của huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Đổi mới sáng tạo và ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Nhiều mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã phát huy hiệu quả, tiêu biểu như mô hình tự quản camera an ninh.
Đây được xem là tai mắt của lực lượng công an trong việc quản lý địa bàn dân cư.
Góp phần giữ gìn bình yên cho thôn bản vùng biên giới.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre.
Vừa khởi tố và thi hành lệnh bắt bị can tạm giam.
Đối với Phạm Minh Thanh, chú tại huyện Bình Đại của tỉnh Bến Tre.
Để điều tra về hành vi giết người.
Chiều tối ngày 6 tháng 7 năm 2022, sau khi uống rượu về.
Thanh đã cãi nhau với vợ, chửi bới và đập phá tài sản.
Sau đó Thanh đi ra đường trước nhà thấy bà Trương Mai Trinh, trú tại địa phương đang đi bộ đến. Thanh.
Vào nhà lấy con dao dựa ra chặn đường và chém vào người bà Trinh cho đến khi nằm bất động.
Sau khi gây án, Thanh về nhà cha mẹ ruột ở xã Mỹ Thạnh, huyện Rồng Trôm của tỉnh Bến Tre.
Và đến công an xã Mỹ Thạnh đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Được biết Thanh từng có tiền án về tội cướp tài sản.
Chiếm đoạt số tiền 400 triệu đồng đặt cọc lô đất.
Hai vợ chồng Từ Anh Tuấn và Huỳnh Trần Thị Thanh Thủy.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê của thành phố Đà Nẵng khởi tố.
Giam cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, vợ chồng Tuấn và Thủy là chủ cơ sở của một lô đất, chủ sở hữu của một lô đất tại khu tái định cư.
Vào cuối năm 2020, Thủy quen biết một người và được giới thiệu tham gia góp vốn đầu tư vào dự án là 4 tỷ đồng.
Đến năm 2022, nhóm người này yêu cầu vợ chồng Tuấn đóng tiền sớm để rút lãi sớm là 10 tỷ đồng.
Thấy được giá, Thủy bàn với Tuấn giả bán lô đất của mình để lấy 400 triệu tiền cọc tiếp tục đầu tư.
Khi không nhận được lãi như mong muốn, hai bị cáo đã bán lô đất cho một người khác và chiếm đoạt số tiền đặt cọc.
Kính thưa quý vị, hôm nay đồn biên phòng Kiển Phước, Bộ đội biên phòng tỉnh Tiền Giang cho biết.
Vừa phát hiện hai xà lan đang vận chuyển cát trái phép trên luồng hàng hải sông Xoài Rạp, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Tổ công tác tổ chức mật phục và tiến hành tạm giữ hai phương tiện cùng với 6 người đang vận chuyển cát trái phép.
Trên luồng hàng hải sông Xoài Rạp, đoạn thuộc khu vực giáp ranh giữa khu phố chợ 2 thị trấn Vàm Láng, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Với xã Lý Nhân, huyện Cần Giờ, tp hcm.
Hai phương tiện này do Nguyễn Văn Quân sinh năm 1989 và Trần Văn Viên sinh năm 1992 cùng ngụ tỉnh Nam Định điều khiển, đang vận chuyển cát san lấp.
Tại thời điểm kiểm tra, các thuyền trưởng không xuất trình được chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, tính hợp pháp của hàng hóa đang vận chuyển trên phương tiện.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản yêu cầu đưa các phương tiện tăng vật vi phạm trên về nơi neo đậu.
Phối hợp với các cơ quan chức năng xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam bốn đối tượng gồm Nguyễn Văn Dũng, 30 tuổi, Nguyễn Doãn Trường, 32 tuổi, Nguyễn Lê Tuấn, 26 tuổi.
Cùng ngụ tại tỉnh Đồng Nai và Huỳnh Văn Úc, 40 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngoài ra, Nguyễn Văn Dũng còn bị khởi tố thêm về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng liên quan đến vụ việc.
Lê Ngọc Thường, 41 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa, cũng bị khởi tố để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Nguyễn Thị Thanh, 51 tuổi, ngụ tỉnh Đồng Nai, cho gia đình bảo lãnh để tiếp tục điều tra.
Trước đó, từ đầu năm đến cuối tháng 6 năm 2022, nhóm đối tượng trên do Dũng cầm đầu đã đột nhập vào các công ty trên địa bàn.
Các khu công nghiệp ở huyện Nhân Trạch, Long Thành, Trảng Bom và thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cắt trộm dây cáp điện rồi mang bán lấy tiền mua ma túy và chia nhau tiêu xài thì bị công an huyện Nhân Trạch bắt giữ.
Đặc biệt, khám xét phòng trọ của Dũng, cơ quan công an thu giữ thêm một khẩu súng quân dụng cùng 7 viên đạn.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận đã thực hiện 6 vụ cắt trộm gần 600 mét cáp dây điện trị giá gần 300 triệu đồng.
Mang bán được 44,5 triệu đồng, trong đó bán cho Thường hai lần được 24,5 triệu đồng, một lần bán cho Thanh được 11 triệu đồng.
Rồi mua ma túy sử dụng chung và chia nhau tiêu xài. Hiện vụ việc công an huyện Nhân Trạch đang tiếp tục điều tra mở rộng.